chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé

Khi bị ít nhất một trong các yếu tố sau đây thì nguy cơ bạn mắc trào ngược dạ dày cao hơn người bình thường.
Đó là ở phụ nữ mang thai, người béo phì, hút thuốc lá, uống rượu bia, bị hen suyễn và người có chế độ ăn uống không hợp lý.
Khi mắc trào ngược dạ dày, bạn thường có những triệu chứng như sau.
Ợ chua, ợ nóng. Đây là một trong những biểu hiện sớm nhất của trào ngược dạ dày.
Ợ chua, ợ hơi, ợ nóng thường đi kèm với nhau và để lại cảm giác chua trong khoang miệng.
Đau tức vùng thượng vị.
Bạn sẽ cảm thấy những cơn đau thắt, đau nhói hoặc âm ỉ vùng thượng vị.
Tiết quá nhiều nước bọt.
Tiết nước bọt là giúp trung hòa với lượng axit dư thừa bị trào ngược. Đây là cơ chế tự bảo vệ mình của cơ thể.
Khàn giọng, nồng độ acid quá cao khiến dây thanh quản bị tổn thương, gây nên khàn giọng.
Buồn nôn. Axit do trào ngược dạ dày mang theo có mùi chua, kích thích cảm giác buồn nôn ở người bệnh.
Cơn buồn nôn có thể xuất hiện bất kỳ thời điểm nào, nhưng nhiều nhất vẫn là vào ban đêm.
Vậy, ngoài những triệu chứng trên, trào ngược dạ dày có gây khó thở?
Thông thường, khi thấy khó thở, mọi người sẽ nghĩ liên quan đến các vấn đề về hô hấp.
Tuy nhiên, trong một vài trường hợp, nó cũng là triệu chứng của các tình trạng khác, chẳng hạn như khó thở do trào ngược dạ dày.
Vì thế, có thể nói rằng khó thở là một trong những triệu chứng của trào ngược dạ dày.
Gần một nửa số trường hợp mắc bệnh sẽ cảm thấy khó thở.
Theo một vài nghiên cứu, nồng độ acid dư thừa do trào ngược dạ dày tác động đến ống thở, gây ra hiện tượng khó thở.
Thông thường, để trung hòa lượng axit dư thừa này, cơ thể sẽ tự động sản sinh ra lượng bazơ tương ứng.
Tuy nhiên, khi lượng axit quá nhiều, bazơ trong cơ thể không đủ để trung hòa chúng, khiến chúng trở nên dư thừa, làm giãn nở thực quản, gây ra tình trạng khó thở.
Như vậy, khi đã bị khó thở, chứng tỏ tình trạng bệnh của bạn đang chuyển biến nặng.
Cần có các biện pháp phù hợp.
Để cải thiện trào ngược dạ dày. Khó thở do trào ngược dạ dày nguy hiểm như thế nào?
Như bác sĩ Dương Anh Tuấn đã đề cập.
Một khi đã bị khó thở, khả năng cao tình trạng bệnh của bạn đang chuyển biến xấu.
Nếu không có phương pháp điều trị kịp thời và đúng cách, bạn có thể gặp phải những biến chứng nguy hiểm.
Biến chứng đầu tiên bạn có thể gặp phải đó là vấn đề về hô hấp.
Khi acid trào ngược quá nhiều sẽ gây ra tình trạng bị viêm lết.
Nó không chỉ có tác động xấu đến đường thở mà còn gây ra các vấn đề hô hấp nghiêm trọng.
Như viêm phế quản, viêm thanh quản, viêm họng, viêm phổi.
Những bệnh này thường có diễn biến phức tạp, khó khăn trong việc điều trị.
Biến chứng thứ hai, Barrett thực quản.
Nếu để tình trạng trào ngược dạ dày cứ thế tiếp diễn, lâu ngày sẽ khiến thực quản bị biến đổi màu sắc.
Hiện tượng này gọi là Barrett thực quản.
Có khoảng 5% người trong số các đối tượng mắc Barrett thực quản.
Có nguy cơ cao bị ung thư thực quản hơn người bình thường 30 đến 125 lần.
Một biến chứng khác đó là hẹp thực quản.
Quá trình acid trào ngược lên thực quản cứ lặp đi lặp lại nhiều lần.
Vô hình chung sẽ làm thực quản bị tổn thương, khó hồi phục.
Hình thành nên các mô sẹo, gây hẹp và làm giảm thể tích thực quản.
Viêm lết thực quản cũng là một biến chứng nguy hiểm khác.
Viêm loét thực quản là một trong những biến chứng thường gặp nhất của trào ngược dạ dày.
Khi các lớp niêm mạc bị acid bào mòn, tạo điều kiện thuận lợi cho vi khuẩn tấn công.
Gây ra các phản ứng viêm, hình thành viêm nhiễm.
Nếu như không được can thiệp kịp thời.
Các vết lết sẽ được hình thành, khiến bệnh càng khó điều trị.
Và cuối cùng, biến chứng nguy hiểm nhất, ung thư thực quản.
Trào ngược dạ dày ít bị biến chứng thành ung thư thực quản.
Nhưng không vì thế mà bạn có thể chủ quan.
Một khi mắc phải biến chứng này, tình trạng bệnh sẽ trở nên nặng nhanh chóng.
Có thể gây tử vong nếu không được điều trị kịp thời và đúng cách.
Cách khắc phục tình trạng khó thở do trào ngược dạ dày.
Khó thở do trào ngược dạ dày gây cho người bệnh cảm giác khó chịu.
Và ảnh hưởng nhiều tới cuộc sống.
Vì vậy, cần phải cải thiện tình trạng này bằng cách có chế độ nghỉ ngơi khoa học.
Thay đổi sang chế độ nghỉ ngơi hợp lý sẽ giúp bạn cải thiện tình trạng khó thở.
Do trào ngược dạ dày nhanh chóng.
Hãy luyện thói quen ngủ trước 23 giờ, ngủ đủ 7 tiếng mỗi ngày.
Ngoài ra, cần thường xuyên tập luyện thể dục thể thao để có một sức khỏe tốt.
Bên cạnh đó, bạn cần có một chế độ ăn uống hợp lý.
Ăn đủ bữa và đúng giờ để có thể giúp bạn cải thiện tình trạng trào ngược dạ dày.
Ngoài ra, bạn nên bổ sung nhiều rau xanh, hoa quả, uống nhiều nước.
Hạn chế sử dụng các chất kích thích như bia, rượu và thuốc lá.
Dùng thuốc tây.
Thuốc tây có thể giúp bạn cải thiện tình trạng khó thở do trào ngược dạ dày hiệu quả trong thời gian ngắn.
Tuy nhiên, tuyệt đối không tự ý kê thuốc về uống, nên uống thuốc theo chỉ định của bác sĩ.
Sử dụng thảo dược thiên nhiên.
Các thảo mộc bạn nên dùng là cam thảo, nghệ, cúc la mã, gừng, bán hạ bắc, hoàng liên, trương thuật.
Ngô Thủ Du và Hậu Phác.
Có thể thấy rằng khó thở do trào ngược dạ dày có nhiều khả năng là dấu hiệu tình trạng bệnh đang trở nên nặng.
Hoặc gặp các biến chứng nguy hiểm.
Vì thế, hãy đến các cơ sở y tế để được thăm khám và điều trị đúng cách.